Thấp. Bên cạnh đó, tháo gỡ khó khăn cho thị trường bất động sản cũng sẽ giúp khơi thông hoạt động sản xuất kinh doanh của nền kinh tế.
Quan điểm của bạn về vấn đề này như thế nào? Hãy chia sẻ cùng với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.